các bạn hãy cùng chờ đón
còn bây giờ chúng tôi xin được nói lời cảm ơn và tạm biệt quý vị
hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau
Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.